Thông tin mới nhất liên quan đến đường dây sản xuất tiêu thụ sách giáo khoa giả.
Trong vụ án hình sự sản xuất, buôn bán hàng giả, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Môi giới hối lộ và nhận hối lộ xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Phú Hưng Phát.
Công ty cổ phần In và Văn hóa Truyền thông Hà Nội, Tổng cục Quản lý thị trường.
Cục Quản lý Thị trường tp Hà Nội và các đơn vị có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa khởi tố thêm 22 bị can trong vụ án.
Quá trình điều tra xác minh vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can.
Đối với đối tượng chủ mưu cầm đầu là Cao Thị Minh Thuận, giám đốc công ty Phú Hưng Phát.
Và 11 đối tượng liên quan về các tội danh sản xuất buôn bán hàng giả.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, môi giới hối lộ và nhận hối lộ.
Kết quả điều tra mở rộng vụ án, căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được.
Ngày 6 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố bị can đối với 22 đối tượng.
Cùng về tội danh sản xuất buôn bán hàng giả theo quy định tại Điều 192 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Trong đó bắt tạm giam Văn Thị Hiền, chủ nhà sách Hiền Long, Đỗ Văn Được, chủ shop Bống En Bin.
Phan Thị Thanh Thoan, giáo viên, đều thuộc nhóm đối tượng tiêu thụ sách.
Đồng thời khởi tố, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 19 bị can còn lại.
Các đối tượng nêu trên đã có hành vi giúp sức cho đối tượng chủ mưu cầm đầu là Cao Thị Minh Thuận.
Giám đốc công ty Phú Hưng Phát, chủ nhà sách Minh Thuận trong việc sản xuất buôn bán hàng giả.
Hoặc mua sách giả với số lượng đặc biệt lớn để bán thu lời.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thực hiện.
Các lệnh quyết định tố tụng đối với 22 bị can theo đúng quy định.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung củng cố tài liệu chứng cứ.
Để làm rõ toàn bộ nội dung vụ án, hành vi phạm tội của các bị can đã khởi tố.
Hành vi của các đối tượng liên quan để kết luận điều tra, đề nghị truy tố các bị can theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa có văn bản gửi 8 ngân hàng về việc phối hợp.
Cung cấp hồ sơ mở tài khoản, sao kê tài khoản, sổ phụ tài khoản, chứng từ giao dịch.
Để phục vụ cho công tác điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị các ngân hàng, ngân hàng thương mại.
Cổ phần Ngoại thương Việt Nam Vietcombank, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Kỹ thương Việt Nam Techcombank.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín Sacombank, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thịnh Vượng VPBank.
Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quốc tế Việt Nam VIB.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Hà Nội SHB, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quốc dân NBC.
Phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra cung cấp hồ sơ mở tài khoản, thông tin tài khoản thanh toán.
Tiết kiệm, tiền vay Việt Nam đồng và ngoại tệ, sao kê tài khoản, sổ phụ tài khoản, chứng từ giao dịch, các bút toán giao ký.
Các bút toán giao dịch ký nhận chuyển tiền từ năm 2016 cho đến nay của các tổ chức cá nhân, khóa chiều ghi nợ đối với tài khoản cá nhân.
Cơ quan điều tra đề nghị ngân hàng phối hợp cung cấp nội dung thông tin trên đối với ông Trịnh Văn Quyết.
Trịnh Thị Thúy Nga, Trịnh Thị Minh Huế, Hương Trần Kiều Dung, Nguyễn Quỳnh Anh.
Bùi Hải Huyền. Cơ quan điều tra đề nghị các ngân hàng nói trên cung cấp ngày thông tin tài liệu.
Theo nội dung trên từ ngày 1 tháng 12 năm 2021 đến trước ngày 15 tháng 4 năm 2022.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giam Đỗ Tuấn Thanh.
tuổi, trú tại huyện Củ Chi, cùng 9 người khác để điều tra về các hành vi giết người, cướp tài sản.
Không tố giác tội phạm.
Nạn nhân tử vong bước đầu được cơ quan chức năng xác định là người đàn ông khoảng 40 tuổi.
Chú tỉnh Bình Phước. Theo thông tin ban đầu, chiều ngày 24 tháng 3, Đỗ Tuấn Thanh nhậu cùng với nhóm bạn.
Trong đó có Huỳnh Thanh Nghĩa, Phan Tấn Dũ, Nguyễn Ngọc San và một số người khác.
Trong lúc nhậu, Nghĩa rủ nhóm trên đi cướp ma túy của Nguyễn Ngọc Hiếu.
Người bán ma túy ở khu vực bờ kênh Rạch Dứa.
Người trong nhóm trên sau đó mang theo hung khí đến địa điểm gây án.
Khi đến nơi, Thanh vừa hỏi mua để giật ma túy của Hiếu.
Trong lúc xô xát, Dũ cầm dao đâm trúng vai Hiếu.
Thanh giật gói ma túy rồi đè Hiếu xuống đất lục lấy tiền.
Thời điểm trên, nạn nhân đến gặp Hiếu để mua ma túy.
Trong lúc xảy ra ẩu đả, người đàn ông đã bị San dùng dao bấm đâm trúng đùi khiến ông này ngã gục.
Trong lúc hỗn loạn, Hiếu bỏ chạy thoát thân.
Nhóm của Thanh cũng rời khỏi hiện trường và bỏ trốn nhiều nơi.
Ngày 25 tháng 3, người dân phát hiện thi thể của người đàn ông tại khu vực bờ kè sông Rạch Dứa.
Xã Bình Mỹ nên báo công an. Rạng sáng ngày 28 tháng 3, cơ quan công an xác định nhóm nghi phạm trên liên quan đến vụ việc.
Tại huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước và tiến hành lấy lời khai.
Cùng ngày, một số người khác liên quan đến vụ việc cũng ra đầu thú.
Thời gian vừa qua, trên địa bàn huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Xảy ra một số vụ cướp giật tài sản với hành vi manh động liều lĩnh.
Những người mà đối tượng này thường nhắm vào là phụ nữ.
Trước tình hình trên, lực lượng công an huyện đã điều tra xác minh, truy bắt đối tượng.
Bên cạnh đó cũng khuyến cáo người dân cần cẩn trọng hơn nữa trong việc bảo vệ tài sản của bản thân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đan Phượng vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Ra lệnh tạm giam đối với Đoàn Hữu Cơ về hành vi cướp tài sản.
Và Nguyễn Tiến Anh về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đã từng bị xử phạt 7 năm 3 tháng tù giam về tội bắt giữ người trái pháp luật và cướp tài sản năm 2015.
Sau khi mãn hạn tù về địa phương, Cơ mở quầy hàng bán quần áo ven đường.
Nhưng khi ship hàng tại cụm 12 Tân Lập, Đan Phượng, ngựa quen đường cũ.
Thấy chị Nguyễn Thị Ngân đang cầm điện thoại iPhone XS Max trên tay.
Đối tượng đã cướp tài sản và phóng xe máy bỏ chạy. Trước là em cũng có tội cướp tài sản thì mất người đấy. Thì em về em có làm ăn, mà được vừa rồi em có làm ăn mà em bị hơi quá đà bị chơi bời. Thì em có thua lỗ, nó chán nản, nhưng đang không biết làm gì thì đang.
Theo cơ quan điều tra, hành vi cướp, cướp tài sản của các đối tượng hiện nay rất manh động và liều lĩnh.
Thậm chí còn tiến hành vào ban ngày và ở nơi đông người.
Tuy nhiên, để các đối tượng thực hiện được hành vi, phần lớn cũng do nhiều người còn chủ quan.
Chưa cẩn trọng trong việc giữ gìn tài sản.
Đặc biệt trong đó có nhiều nạn nhân là phụ nữ. Do thời gian hiện nay trên các cái diễn đàn.
trong đó có nhiều nạn nhân là phụ nữ
theo cơ quan điều tra hành vi cướp cướp tài sản của các đối tượng hiện nay rất manh động và liều lĩnh
Rất nhiều các đối tượng hoạt động rất là manh động và cũng liều lĩnh.
Không có suy nghĩ gì về cái hậu quả tính chất nó xảy ra.
Các đối tượng sẽ nhắm vào các phụ nữ trong quá trình vừa tham gia giao thông.
Hoặc là ở những nơi công cộng vắng người sử dụng các cái tài sản có giá trị.
Như là điện thoại, như là đồng hồ hay là trang sức mỹ ký.

Công an huyện Đan Phượng khuyến cáo người dân nâng cao tinh thần cảnh giác.
Không để các đối tượng lợi dụng sơ hở thực hiện các hành vi phạm tội.
Thưa quý vị và các bạn, tại Đà Nẵng bắt đầu từ ngày 7 tháng 4 đến ngày 7 tháng 5.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn thành phố sẽ tập trung lực lượng cho tháng cao điểm xử lý quyết liệt.
Ngăn ngừa các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng diễn ra những ngày gần đây.
Có nguyên nhân từ việc tài xế sử dụng rượu bia và chất kích thích.
Trong những ngày đầu ra quân quyết liệt thì lực lượng chức năng đã xử lý hàng loạt.
Các trường hợp vi phạm. Ghi nhận của phóng viên tại thành phố Đà Nẵng.
Trường hợp này vừa chống đối không chấp hành hiệu lệnh yêu cầu dừng kiểm tra phương tiện.
Của lực lượng chức năng, được tổ tuần tra bắt giữ.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế vi phạm nồng độ cồn ở mức cao nhất.
Trên 0,4 mg trên một lít khí thở.
Tiếp tục dừng kiểm tra một ô tô khác, tài xế lại tiếp tục vi phạm nồng độ cồn.
Vượt ngưỡng 0,5 mg trên một lít khí thở.
Với lỗi vi phạm này, tài xế phải đối mặt với mức xử phạt từ 30 đến 40 triệu đồng.
Bị tước giấy phép lái xe 24 tháng, tạm giữ phương tiện 7 ngày. Anh có biết sử dụng rượu bia khi điều khiển xe là sai không? Có, nên phải chạy chậm chậm đó. Thì mà sao không nhậu nữa, không đi.
Khi tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe thì đối với những trường hợp.
Người ta họ có sử dụng nồng độ cồn, rượu bia ấy.
Thì người ta thường hầu như là người ta họ không chấp hành, có một số phương tiện là không chấp hành hiệu lệnh của cảnh sát giao thông bỏ chạy.
Chúng tôi kiên quyết đấu tranh và xử lý vi phạm tới cùng.
Trong tháng cao điểm, công an 7 quận huyện sẽ bố trí 7 chốt kiểm soát.
Trên các tuyến đường trọng điểm vào tất cả các ngày trong tuần.
Chỉ tính riêng trong ngày đầu ra quân, hơn 1.000 phương tiện được kiểm tra.
Hàng chục trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Không chỉ tập trung các tuyến đường ở.
cũng như các tuyến đường ở trung tâm lực lượng chức năng còn triển khai tập trung
Ở các tuyến giao thông nông thôn nhằm xử lý một cách triệt để hành vi này.
Với lực lượng công an thành phố Đà Nẵng, chúng tôi đã chỉ đạo cho tới công an phường, công an xã.
Và đã trang bị máy đo nồng độ cồn cho công an phường, công an xã và đảm bảo.
Và có kế hoạch ra quân xử lý tất cả các đối tượng vi phạm nồng độ cồn.
Ở các tuyến nông thôn, giao thông nông thôn và trên tất cả các tuyến đường.
Nhằm để coi như là xử lý và hạn chế cái tai nạn xảy ra.
Đối với những trường hợp là sử dụng rượu bia gây tai nạn.
Quan điểm của lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Đà Nẵng là không phải đẩy mạnh.
Việc đạt cái chỉ tiêu về cái tỷ lệ là sẽ phạt bao nhiêu.
Mà cái quan trọng là qua công tác tuần tra kiểm soát, qua xử lý.
Là kết hợp cả công tác tuyên truyền làm cho người tham gia giao thông.
Người ta nâng cao dần về ý thức tự giác trong việc chấp hành cái luật giao thông đường bộ.
Những trường hợp mà càn quấy trên đường phố, rồi sử dụng rượu bia, ma túy.
Đi lấn làn, vượt ẩu, lật đầu xe, vượt đèn đỏ là phải xử lý quyết liệt.
Sử dụng rượu bia, chất kích thích khi tham gia giao thông là hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Trực tiếp đe dọa đến tính mạng, tài sản. Thực tế đã có rất nhiều vụ tai nạn thảm khốc.
Thương tâm do người điều khiển phương tiện mà trong cơ thể có cồn.
Túy gây ra. Phía sau tay lái là người thân, gia đình. Vì thế, đã uống rượu bia thì không lái xe.
Vận chuyển trái phép chất ma túy, Lò Văn Phượng, Lò Văn Ngôn cùng chú tại huyện Mường Ảng.
Tỉnh Điện Biên vừa bị công an thành phố Điện Biên Phủ bắt quả tang. Vật chứng thu giữ bao.
Gồm hai bánh heroin, 4.000 viên ma túy tổng hợp. Hai đối tượng trên đang trên đường vận chuyển số.
Ma túy đi bán kiếm lời thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ. Cả hai đều.
Có tiền án về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy. Khám xét tại nhà Lò Văn Phượng.
Cơ quan công an tiếp tục phát hiện thu giữ thêm gần 80 gram heroin, 18 gam ma túy tổng hợp và hơn 140 gam thuốc.
Phiện. Trong khi đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Bình cũng vừa.
Bắt giữ một đối tượng mua bán trái phép chân ma túy và tàng trữ súng. Đối tượng bị bắt quả tang là.
Lê Hữu Hải trú tại xã Dương Hồng Thủy, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình. Khám xét trên người đối tượng, lực.
Công an thu giữ 15 gói heroin, tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở, lực lượng công an thu giữ thêm.
Gói heroin, một khẩu súng ngắn côn quay và 9 viên đạn. Hải khai nhận mua số ma túy trên.
Về chia nhỏ để bán cho các đối tượng nghiện.
Thời gian gần đây, khi mà các dịch vụ kinh doanh có điều kiện như là karaoke hay quán bar được mở cửa.
Trở lại sau một thời gian dài tạm dừng do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19. Các đối tượng phạm.
Tội ma túy đã chuyển hướng hoạt động tinh vi hơn. Để ngăn chặn tình trạng này, Công an tỉnh Quảng Nam.
Đang tập trung lực lượng tấn công mạnh các tụ điểm ma túy trá hình.
Mới đây nhất ngày 1 tháng 4 năm 2022, Công an tỉnh Quảng Nam đã triệt xóa thành công tụ điểm mua bán.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy quy mô lớn tại cơ sở kinh doanh karaoke và khách sạn Kinh.
Tại xã Điện Tiến, thị xã Điện Bàn, phát hiện 52 đối tượng dương tính ma túy.
Khám xét khẩn cấp, lực lượng công an đã thu giữ 13 túi zip đựng tinh bột màu trắng là ma túy đá.
Chín bịch nghi ma túy dạng nước trái cây, 15 bình hơi khí cười.
Bảy bịch bong bóng, một khẩu súng bắn đạn cao su, bốn xe ô tô các loại, năm bộ loa và đèn led.
và hơn 2 tỷ đồng cùng nhiều đồ vật có liên quan.
Cơ sở kinh doanh karaoke và khách sạn này hoạt động trá hình để tổ chức mua bán.
Sử dụng trái phép chất ma túy trong thời gian dài và ngụy trang để qua mắt chính quyền, lực lượng chức năng.
Trước đó, công an huyện Thăng Bình cũng đã triệt xóa tụ điểm mua bán, sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ sở kinh doanh có điều kiện Victoria tại xã Bình Minh, huyện Thăng Bình.
Cơ sở này đăng ký các dịch vụ nhà nghỉ, massage sông hơi.
Nhưng thực chất đây là tụ điểm mua bán sử dụng trái phép chất ma túy trá hình.

Từ đầu năm đến nay, lực lượng công an tỉnh Quảng Nam đã phát hiện bắt giữ 54 vụ, 92 đối tượng mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, phát hiện 93 vụ, 329 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong đó phần lớn các vụ việc liên quan đến các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Các đối tượng lợi dụng vỏ bọc của các cơ sở để hoạt động.
Trong khi đó, vì lợi nhuận lớn từ hoạt động kinh doanh trá hình này.
Nên nhiều cơ sở vẫn lén lút và cả trực tiếp.
Tiếp tay cho các đối tượng hoạt động phạm tội. Trong thời gian tới thì lực lượng công an các đơn vị địa phương trong tỉnh tăng cường công tác nắm tình hình để kiểm tra xử lý nghiêm các hành vi phạm đối với các chủ cơ sở kinh doanh có điều.
Chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật, đồng thời phải phối hợp với cơ quan chức năng không để các đối tượng vào trong cơ sở kinh doanh của mình lợi dụng để hoạt động sử dụng trái phép chất ma túy. Ngoài cái việc bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật thì lực lượng chức năng nếu mà phát hiện có sự tái phạm.
Thì sẽ kiến nghị với cơ quan chức năng rút giấy phép kinh doanh.
Hoặc là sẽ thu hồi cái giấy phép về an ninh trật tự đối với các cơ sở kinh doanh nếu cố tình vi phạm.
Với hoạt động tinh vi của các tụ điểm ma túy trá hình.
Núp bóng các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự để hoạt động.
Công an Quảng Nam sẽ tiếp tục tấn công mạnh các tụ điểm ma túy trá hình.
Chính quyền các cấp và người dân cần nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Phối hợp cung cấp thông tin để lực lượng công an kịp thời đấu tranh.
Xử lý các hành vi vi phạm, ngăn chặn tội phạm ma túy và các hệ lụy liên quan.
Uống rượu say rồi sử dụng ma túy, Huỳnh Văn Thừa trú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Đã điều khiển mô tô đâm chết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn vừa khởi tố đối tượng Huỳnh Văn Thừa.
Về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Cụ thể vào ngày 2 tháng 1 năm 2022, Thừa điều khiển xe mô tô trong trạng thái say rượu và phê ma túy đá.
Đến khu vực đường nông thôn thuộc ấp Phú Lợi, xã Tây Phú, huyện Thoại Sơn.
Do không làm chủ tay lái, Thừa chạy lấn sang phần đường phía bên trái.
Đâm vào xe mô tô do một người đàn ông điều khiển khiến nạn nhân tử vong.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự và tuyên phạt các bị cáo.
Bao gồm Hứa Văn Trạp 11 năm tù về tội giết người.
Hai năm tù về tội hủy hoại tài sản.
Đoàn Văn Huy 6 năm tù về tội giết người.
Một năm tù về tội hủy hoại tài sản.
Và Nguyễn Văn Phúc 3 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, ngày 3 tháng 5 năm 2000.
Tại phòng trọ của ông Võ Văn Hải ở xã Long Thọ, huyện Nhơn Trạch.
Gồm có vợ con và cháu của ông Hải cùng với anh Hà Văn Dư quê ở Kiên Giang.
Do có mâu thuẫn với ông Hải từ trước.
Trạp đã rủ Huy và Phúc đem theo hung khí đi đánh ông Hải.
Khi đến nơi, Chạp châm lửa rồi ném bom xăng vào phòng trọ.
Khiến ông Hải bị thương tích 9%, con trai ông Hải thương tích 11%.
Anh Dư thương tích 8% do bị bỏng.
Ngoài ra, hành vi ném bom xăng của Trạp còn gây hư hỏng nặng một số tài sản.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Vừa triệt xóa 4 đường dây chuyên cho vay lãi nặng trên địa bàn thành phố.
Với mức lãi suất từ 300 cho đến 365% một năm.
Bốn đối tượng cầm đầu bốn đường dây khác nhau bao gồm.
Nguyễn Văn Quỳnh, Vũ Văn Hậu, Lê Bá Hải và Nguyễn Tuấn Anh.
Từ cuối năm ngoái, các đối tượng đến Đà Nẵng cầm đầu từng đường dây riêng lẻ cho vay lãi nặng.
Thủ đoạn là đăng thông tin quảng cáo cho vay trên các hội nhóm mạng xã hội Facebook.
Hoặc đến các khu chợ để phát tờ rơi chào mời.
Người vay chỉ cần cung cấp thông tin địa chỉ để các nhóm này cử người đi thẩm định.
Lãi suất mà các đối tượng cho vay là từ 300 đến 365% một năm.
Phí dịch vụ từ 3 đến 5% số tiền vay.
Nếu như người vay không trả tiền đúng hạn, các đối tượng liên tục gọi điện.
Nhắn tin và đến tận nhà chửi bới đe dọa khủng bố tinh thần.
Bước đầu bốn đối tượng khai nhận đang cho hơn 60 người vay với tổng số tiền khoảng 760 triệu đồng.
Thời gian qua, trên địa bàn huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đã xảy ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản.
Trong đó nổi lên là các vụ trộm cắp tài sản tại các trường học.
Các khu cách ly điều trị COVID-19 gây hoang mang bức xúc trong dư luận.
Với quyết tâm đấu tranh chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Công an huyện Mù Cang Chải đã tập trung lực lượng triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để điều tra làm rõ nhiều vụ việc, bắt giữ nhiều đối tượng, góp phần giữ vững cuộc sống bình yên cho nhân dân vùng cao.
Nhóm đối tượng này đã gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản tại các trường học.
Khu cách ly điều trị COVID-19 trên địa bàn vừa bị công an huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do đều là con nghiện lại không có tiền tiêu xài.
Nên đã thống nhất với nhau và ban đêm sẽ đột nhập vào các trường học nơi cách ly điều trị covid mười chín.
Để lấy trộm điện thoại di động mang đi bán lấy tiền tiêu xài.
Đến thời điểm bị lực lượng công an bắt giữ, nhóm đối tượng này khai nhận chỉ trong vòng một tuần.
Đã thực hiện thành công 4 vụ trộm cắp với 38 chiếc điện thoại di động các loại.
Tôi nghiện ma túy, không có tiền tiêu xài nên tôi đã rủ thêm 4 bạn tôi đi ăn trộm các tài sản điện thoại trong các trường học để bán lấy tiền để mua ma túy sử dụng. Từ đầu năm 2021 đến nay, Công an huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đã điều tra khám phá thành công 22 vụ.
Hai đối tượng phạm pháp hình sự, trong đó xác minh làm rõ 14 vụ, 20 đối tượng trộm cắp tài sản.
Thu hồi nhiều tài sản có giá trị trao trả lại cho bị hại, góp phần ổn định tình hình trong nhân dân, giữ vững an ninh trật tự ở vùng cao. Trong thời gian vừa qua thì để làm tốt cái công

ba mươi hai đối tượng phạm phá thành công hai mươi hai vụ ba mươi hai đối tượng trộm cắp tài sản
thu hồi nhiều tài sản có giá trị trao trả lại cho vị hại góp phần ổn định tình hình trong nhân dân

Tuy nhiên, để làm tốt công tác phòng ngừa và đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an và cấp ủy chính quyền địa phương.
Thì mỗi người dân cũng cần phải nâng cao ý thức tự phòng.
Tự bảo quản tài sản của mình, không tạo cơ hội cho các đối tượng xấu lợi dụng để phạm tội.
Bên cạnh đó, khi phát hiện thông tin liên quan đến tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Cần phải báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời ngăn chặn, điều tra, làm rõ.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lương Khắc Mạnh.
Sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại 113 Lán Bè, phường Lam Sơn, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phùng Nghĩa Binh, sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nhông Nương Tụ, xã Phú Sơn, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Về tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m75 và có nốt ruồi cách 0,5 cm sau mép phải.
Và đối tượng Đỗ Xuân Thắng sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Thái Bình.
Xã Mai Lâm, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội, bị công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Ra quyết định truy nã cũng về tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo